Công an thành phố Hà Nội đã triển khai 15 tổ công tác 141 kiểm soát nóng.
Ngăn chặn tình trạng đua xe, cổ vũ đua xe trái phép và cờ bạc trái phép.
Do lịch thi đấu của các trận đấu World Cup 2022 rất đa dạng.
Nên việc bố trí lực lượng để phòng chống đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Cũng sẽ được triển khai hết sức linh hoạt, có sự tiếp nối của các đơn vị lực lượng.
Tạo thế trận liên hoàn trong đấu tranh phòng chống vi phạm.
Mục tiêu là kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm những đối tượng vi phạm.
Tuyệt đối không để hình thành bão đêm trước, trong và sau mỗi trận bóng.
Tối ngày hôm qua, Công an thành phố Hải Phòng huy động hàng trăm cán bộ cảnh sát đột kích vào vũ trường Hoàng Gia.
Nằm trong khuôn viên của Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Tiệp trên phố Lạch Tray, thành phố Hải Phòng.
Cảnh sát đã ghi nhận có hàng trăm người, bao gồm cả khách và nhân viên phục vụ.
Đang sử dụng rượu bia, nghe nhạc mạnh.
Trong số này có nhiều người có biểu hiện sử dụng chất cấm.
Tại một số bàn khách, công an phát hiện nhiều chất ma túy.
Và sáng ngày hôm nay, lực lượng công an đã đưa trên 380 người cùng lực lượng nhân viên.
Tại vũ trường về để điều tra phân loại.
Các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hải Phòng đang tổ chức sàng lọc các đối tượng.
Nghi sử dụng chất cấm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm ở trường iSchool Nha Trang, Khánh Hòa.
Vào ngày 17 tháng 11 khiến hàng trăm học sinh phải nhập viện.
Cho đến thời điểm hiện tại, 240 học sinh đã xuất viện, một học sinh đã tử vong.
Vào lúc 3 giờ chiều nay, nhà trường tổ chức họp với phụ huynh học sinh để thông tin về vụ việc.
Hiệu trưởng nhà trường đã nhận trách nhiệm và xin lỗi phụ huynh học sinh.
Nhà trường sẽ chịu trách nhiệm về các khoản chi phí điều trị cho đến khi học sinh mạnh khỏe và trở lại trường.
Toàn trường nghỉ một tuần để học sinh điều trị, đồng thời tiến hành rà soát lại vấn đề an toàn thực phẩm.
Tìm nguyên nhân gây ngộ độc.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa đình chỉ hoạt động bếp ăn trường iSchool.
Cho đến khi có kết quả xác định nguyên nhân gây ngộ độc.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, đội tuần tra của đồn biên phòng Thổ Châu, Bộ đội biên phòng Kiên Giang.
Phát hiện hai phương tiện vận chuyển hơn 60 lít dầu diesel không rõ nguồn gốc.
Thời điểm kiểm tra đã phát hiện trên hai phương tiện này có 7 người, tất cả đều quê ở Kiên Giang.
Thuyền trưởng cùng với các thuyền viên không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số dầu nêu trên.
Hiện tổ công tác đã tạm giữ 7 đối tượng, hai phương tiện cùng với nhiều vật chứng có liên quan.
Để xác minh, điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa triệt phá một tụ điểm bắt 8 ghe khai thác cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Đoạn chảy qua khu vực xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Khi bị lực lượng chức năng truy đuổi, các đối tượng đã lợi dụng đêm tối, địa hình sông rộng.
Để tháo chạy về nhiều hướng.
Manh động hơn, có đối tượng đã điều khiển phương tiện lao thẳng vào cano của tổ công tác.
Biết không thể chạy thoát, các đối tượng đã điều khiển ghe vào các rạch nhỏ.
Nhấn chìm ghe rồi nhảy xuống sông để tẩu thoát.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Chính phủ và Bộ Công an đã tổ chức hội nghị.
Hướng dẫn triển khai hai nhóm thủ tục hành chính liên thông, đó là đăng ký khai sinh.
Đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi và đăng ký khai tử.
Xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng phí.
Đây là các thủ tục hành chính gắn với việc thực hiện quyền, nghĩa vụ và liên quan trực tiếp.
Đến đời sống an sinh của người dân, có số lượng đối tượng thực hiện lớn.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ đã tới dự và phát biểu tại hội nghị.
Thống kê mỗi năm có khoảng 2 triệu hồ sơ khai sinh và 600.000 hồ sơ đăng ký khai tử.
Và là nhóm thủ tục thuộc thẩm quyền giải quyết của nhiều ngành: y tế, tư pháp, công an.
Lao động Thương binh và Xã hội, bảo hiểm y tế.
Ngày 18 tháng 11 năm 2022, Văn phòng Chính phủ đã chính thức tích hợp hai dịch vụ công liên thông này.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia, bảo đảm kết nối đến các hệ thống có liên quan.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh việc triển khai thủ tục liên thông.
Hai nhóm thủ tục sẽ giảm bớt chi phí sau in hồ sơ, khắc phục tình trạng sai lệch thông tin.
làm giả hồ sơ, giúp người dân chỉ cần khai báo thông tin một lần để giải quyết thủ tục hành chính.
Giảm thời gian giải quyết, thời gian đi lại.
Vì vậy, Thứ trưởng yêu cầu việc hướng dẫn tập huấn phải được thực hiện một cách nghiêm túc.
Các cán bộ tham gia phải nắm vững các quy trình, thành thạo thủ tục, đảm bảo hiệu quả.
Chính xác, kịp thời khi tiếp nhận và giải quyết hồ sơ theo từng lĩnh vực được giao.
Thành phố Hà Nội và Hà Nam là hai địa phương sẽ triển khai thí điểm từ ngày 21 tháng 11.
Đến hết ngày 20 tháng 12 năm 2022, tiến tới nhân rộng trên toàn quốc từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị rất quan trọng, vì vậy toàn lực lượng công an nhân dân có trách nhiệm phải quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc.
Đây là một trong những yêu cầu được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị đánh giá kết quả bước đầu triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ trưởng yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương lấy nghị quyết số 12, kế hoạch số 118 là văn bản.
Để soi chiếu toàn bộ chương trình, kế hoạch, nhiệm vụ công tác trọng tâm của đơn vị trong nhiệm kỳ và hàng năm.
Đẩy mạnh thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp xây dựng 22 đề án thành phần đảm bảo lộ trình triển khai nghị quyết.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị các học viện, nhà trường Công an Nhân dân phải tiếp tục quán triệt.
Thực hiện quyết liệt đồng bộ các giải pháp để đạt cho được mục tiêu, yêu cầu về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo trong công an nhân dân.
Mỗi thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý giáo dục trong Công an Nhân dân cần ý thức sâu sắc hơn nữa về trách nhiệm và vinh dự tự hào.
Vừa là người thầy, người sĩ quan công an nhân dân, không ngừng học tập, nâng cao trình độ, trau dồi tri thức, kiến thức và kinh nghiệm.
Cũng nhân dịp này, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tới dự lễ kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
tại các trường học viện trong công an nhân dân.
Thực hiện chương trình công tác sau kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông tin đến cử tri về kỳ họp Quốc hội, trong đó đã thông qua nhiều dự án luật.
Nghị quyết quan trọng và tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự. Trong đó, tỷ lệ tội phạm về trật tự xã hội giảm 6.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới, bà con cử tri tiếp tục quan tâm theo dõi, ủng hộ đối với các hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh và lực lượng công an nhân dân.
Dự ngày hội đại đoàn kết dân tộc ở làng Phan, xã Hưng Tân, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an mong muốn cấp ủy, chính quyền các cấp của tỉnh.
Tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp và xây dựng quê hương ngày càng giàu mạnh, văn minh.
Đối với lực lượng công an các cấp từ tỉnh đến xã phải quyết tâm xây dựng lực lượng công an chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Nhiều hoạt động lan tỏa ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc cũng đã được tổ chức, qua đó tiếp tục cổ vũ.
Động viên mọi tầng lớp nhân dân, từng gia đình và từng người dân nỗ lực phấn đấu, tham gia hiệu quả vào công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tuần qua, dự phát biểu tại hội thảo khoa học đội ngũ trí thức Việt Nam trong sự nghiệp bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh vai trò, đóng góp của trí thức Việt Nam.
Trong đó có trí thức công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Cũng như xác định, hoàn thiện tiêu chí, nhận diện rõ hơn về khái niệm trí thức và đội ngũ trí thức.
Nhấn mạnh tầm quan trọng triển khai kế hoạch số 513 của Bộ Công an về tổng rà soát kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn quốc.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương quyết tâm tập trung cao độ hơn nữa.
Đảm bảo tiến độ đề ra đối với 100% các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Việc tổng kiểm tra phải đảm bảo nghiêm túc, chất lượng, xử lý nghiêm và phối hợp giám sát sau xử lý đối với các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm.
Kết hợp giữa kiểm tra và tuyên truyền để nâng cao nhận thức của người dân trong phòng ngừa cháy nổ.
Các hoạt động hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Phải khơi dậy niềm tự hào và động viên cho các cán bộ chiến sĩ phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đây là nội dung được Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại hội thao truyền thống được tổ chức trong tuần qua.
Đây cũng là dịp để tăng cường công tác giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe trong cán bộ chiến sĩ.
Thưa quý vị, nghề giáo, một nghề rất cao quý nhưng cũng đầy khó khăn vất vả.
Đối với các thầy cô tại các trường giáo dưỡng thì nghề giáo lại càng trở nên đặc biệt và gian nan hơn bao giờ hết.
Bởi lẽ học sinh tại các trường này đều là những trường hợp cá biệt từng bước vào con đường lầm lỗi, vi phạm pháp luật.
Bằng tình yêu thương, họ đã dành một tình cảm đặc biệt, cảm hóa các em trở thành công dân có ích cho xã hội.
Đây là năm thứ 23, Trung tá Đặng Thị Hải Vân gắn bó với trường giáo dưỡng số 3 Bộ Công an.
Ở ngôi trường đặc biệt này, học sinh của cô Vân 100% đều là cá biệt và trên cả cá biệt.
Các em đều vi phạm pháp luật ở độ tuổi chưa thành niên như trộm cắp, gây rối an ninh trật tự.
Vì lẽ đó, để dạy dỗ cảm hóa được các em là điều mà không ai có thể dễ dàng làm được.
Bằng cái tình thương để chúng ta có thể là cảm hóa và giáo dục các em.
Để giúp các em có thể là yên tâm rèn luyện khi mà ở nhà trường.
Như vậy thì bên cạnh cái trách nhiệm thì cái tình thương luôn luôn là đặt lên hàng đầu.
Như vậy chúng tôi coi học sinh ở đây giống như là con em của mình.
Để mà từ đó có thể uốn nắn, dìu dắt và dạy bảo các em.
Cao hơn cả trách nhiệm, sự kiên nhẫn, tình yêu thương của thầy cô giáo.
Chính là liệu pháp khơi gợi tinh thần hướng thiện trong các em.
Rất nhiều em mới vào trường đã phát sinh tâm lý chống đối, phá phách hoặc có suy nghĩ rất tiêu cực.
Vì cho rằng đây là lối tắt của cuộc đời.
Cũng chính sự động viên, khích lệ mà em đã có được định hướng cho cuộc sống sau này.
Vào đây thì em cũng được các thầy cô an ủi và hướng dẫn.
Học văn hóa và dạy nghề.
Và em quyết định học nghề hàn để sau này em ra đời có công ăn việc làm ổn định.
Có thể dùng từ gọi là cầm tay chỉ việc.
Với có những em thì có những cái sự linh hoạt, nhưng đôi khi có những em thì nó cũng còn hơi, mình nói hơi chậm một tí.
Cho nên mình cũng phải chỉ học một lần chưa được thì mình tiếp tục cho làm lần thứ hai.
Rồi dần dần thì các em cũng sẽ phải thích nghi và thích ứng và làm quen được cái công việc đó.
Trường giáo dưỡng số 3 hiện đang quản lý 62 học sinh từ 12 đến dưới 16 tuổi.
Trong đó phần nhiều là đồng bào dân tộc thiểu số.
Ngoài học văn hóa, học sinh của trường còn được dạy nghề, hàng cơ khí và xây dựng.
Sau khi học lý thuyết, các em đều có cơ hội để cọ sát với thực tế.
Vào đây thì các em được học văn hóa, học nghề và tham gia các hoạt động.
Được tư vấn và được đặc biệt là kỹ năng, các kỹ năng, học các kỹ năng.
Kỹ năng sống và hòa nhập với cộng đồng.
Và điều mà chúng tôi cũng rất là băn khoăn cũng như là cũng rất là mong muốn.
Thì hiện nay đối với những em học sinh ra trường về lại địa phương.
Thì cũng rất là mong muốn là các cấp các ngành địa phương và gia đình có sự quan tâm.
Làm sao để các em khi ra trường các em bỏ được cái mặc cảm của mình.
Và đặc biệt là tạo công ăn việc làm cho các em.
Ngày hiến chương nhà giáo, không hoa, không quà.
Nhưng các thầy cô ở trường giáo dưỡng vẫn âm thầm lặng lẽ với công việc của mình.
Được nhìn thấy học trò biết đọc, biết viết, biết phân biệt đúng sai và trưởng thành hơn.
Đó chính là món quà cao quý nhất đối với thầy cô giáo mang sắc phục công an nhân dân.
Thưa quý vị, tại trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an có một người thầy giáo đa tài.
Đó là Thiếu tá Trần Anh Tuấn, cán bộ phòng quản lý học viên.
Gọi anh là nhạc sĩ, là nghệ sĩ, là ca sĩ đều đúng.
Nhưng anh vẫn thích nhất khi được gọi là một người chiến sĩ, một người thầy giáo công an nhân dân.
Với tất cả đam mê dạy học và tình yêu thương học trò, Thiếu tá Trần Anh Tuấn đã dìu dắt nhiều thế hệ học viên.
Trở thành những người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Ở ngôi trường Đại học Phòng cháy chữa cháy, không ai là không biết đến người thầy giáo trẻ Trần Anh Tuấn.
Ngoài việc là một người thầy giảng dạy trên lớp.
Thì anh Tuấn.
Coi là một người anh, một người bạn với sinh viên của mình.
Sau giờ học, thầy giáo trẻ thường dành một khoảng thời gian để tâm sự chuyện cuộc sống, học tập và cả âm nhạc với các học trò.
Tuổi của các em đang là tuổi ăn, tuổi ngủ.
Cho nên là mọi diễn biến tâm lý các thầy chủ nhiệm phải nắm bắt để giải tỏa tư tưởng cho các em.
Lắng nghe các em, chia sẻ với em.
Thậm chí tuổi này các em tuổi yêu, các thầy cũng phải tâm lý hiểu về.
Tâm lý tình cảm để tư vấn cho các em.
Thương học viên sống xa nhà, mỗi khi đau ốm không có người thân bên cạnh chăm sóc.
Thiếu tá Trần Anh Tuấn đã quyết tâm đi học và tìm tòi về các phương thuốc y học cổ truyền.
Bằng sự thông minh vốn có và cái duyên với nghề.
Người thầy giáo trẻ này đã có thể ứng dụng các bài thuốc để điều trị cho học trò mỗi khi các em bị chấn thương hay ốm sốt.
Em vốn là sinh viên miền Nam xa nhà nên mỗi khi gặp nạn như này mà được có người thầy chăm sóc.
Chữa bệnh tận tình như này thì em cảm rất là vui và được an ủi rất là nhiều.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất để các em yên tâm học tập rèn luyện.
Thì tôi cũng học với các phương pháp bấm huyệt chữa bệnh theo phương pháp y học cổ truyền.
Để chăm sóc sức khỏe cho các em và qua đấy cũng truyền tải cho các em một thông điệp là.
Nếu sau này ra trường, khi các em gần dân.
Yêu thương người dân như vậy thì các em sẽ nhận được sự tôn trọng, kính trọng.
Và được người dân tạo điều kiện thuận lợi nhất để hoàn thành nhiệm vụ.
Đối với thầy Tuấn đấy thì thầy cũng như là một người anh, một người cha.
Chăm sóc ân cần với bọn em rất là nhiều.
Qua cái công tác của thầy Tuấn thì giúp cho bọn em được rất là nhiều cái.
Đặc biệt sau này trong cái công tác dân vận mình cũng dùng những cái hành động đấy.
Để làm việc với người dân thì có thể đem lại cho mình cái hiệu quả.
Công tác, công việc sẽ cao hơn rất là nhiều.
Không chỉ là một người thầy giáo chăm chỉ, giỏi giang.
Từ nhiều năm nay, thầy giáo Trần Anh Tuấn cũng chính là người khởi xướng.
Kết nối các bạn sinh viên đến với hàng loạt chương trình thiện nguyện.
Ý nghĩa cho cộng đồng.
Cảm giác như là có một phần nào đó mình chia sẻ đến những bệnh nhân trong bệnh viện.
Có thêm niềm tin vào cuộc sống hơn ạ.
Khi mà mang những tiếng hát, tiếng đàn đến cho những người bệnh nhân.
Niềm vui, nụ cười trên khuôn mặt của họ đã là động viên.
Là niềm động viên cho em để em tiếp tục em cố gắng cống hiến vì đất nước, vì nhân dân.
Là một người đã đạt được rất nhiều những giải thưởng cao quý.
Thế nhưng với người thầy giáo trẻ này, được chứng kiến các học viên thành đạt.
Là những người chiến sĩ công an nhân dân tận tâm vì nước, vì dân.
Đó chính là phần thưởng cao quý nhất.
Sau 3 ngày tranh tài sôi nổi.
Giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 15 năm 2022 đã chính thức khép lại vào chiều ngày hôm nay.
Đoàn Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an xuất sắc giành được 4 giải nhất.
Sau 3 ngày thi đấu sôi nổi, hào hứng.
Giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 15 năm 2022 đã khép lại.
Trong không khí phấn khởi, vui tươi của giới báo chí cả nước và người hâm mộ.
Với tinh thần giao lưu, học hỏi, đoàn kết và tinh thần thể thao cao thượng.
Các vận động viên đã công hiến cho giải đấu những trận bóng hay.
Những cuộc giao đấu quyết liệt, kịch tính, giằng co từng điểm số.
Các vận động viên đã chinh phục đỉnh cao của giải đấu một cách thuyết phục.
Trong sự yêu quý, tán thưởng của đồng chí, đồng nghiệp.
Vinh dự bước lên bục vinh quang, đón những chiếc cúp vô địch và những tấm huy chương cao quý.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Người dân cần hết sức cảnh giác trước thủ đoạn mạo danh cơ quan chức năng.
Để đe dọa lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
World Cup 2022 chính thức bắt đầu.
An ninh được thắt chặt trước trận khai mạc giữa Qatar và Ecuador.
Thưa quý vị, như vậy là World Cup 2000.
Giải bóng đá lớn nhất hành tinh đã chính thức khai mạc cách đây ít phút.
Công an thành phố Hà Nội đã triển khai 15 tổ công tác 141 kiểm soát nóng.
Ngăn chặn đua xe, cổ vũ đua xe trái phép và cờ bạc trái phép.
Lịch thi đấu các trận đấu trong khuôn khổ World Cup 2022 rất đa dạng.
Vì vậy, việc bố trí lực lượng để phòng chống đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Cũng phải được triển khai hết sức linh hoạt, có sự tiếp nối của các đơn vị, lực lượng.
Tạo nên thế trận liên hoàn trong đấu tranh phòng chống các vi phạm.
Mục tiêu là kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm những đối tượng vi phạm.
Tuyệt đối không để hình thành bão đêm trước, trong và sau mỗi trận bóng.
Hơn 5.000 vụ lừa đảo bị triệt phá, khởi tố và điều tra trong 2 năm qua.
Đây là thống kê của Bộ Công an sau chỉ thị 21 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường phòng ngừa xử lý hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cho đến nay, ghi nhận chung là các vụ lừa đảo theo hình thức truyền thống đã giảm.
Nhưng lừa đảo trên không gian mạng, mạo danh cơ quan công an để đe dọa nạn nhân thì lại có xu hướng gia tăng.
Anh Nam thời gian qua bị một nhóm người lạ tự xưng là cơ quan công an gọi điện thông báo rằng.
Anh có liên quan tới một vụ rửa tiền và buôn bán ma túy.
Nhóm đối tượng này còn gửi hẳn một bức ảnh với nội dung là lệnh tạm giam anh Nam của Viện Kiểm sát.
Khi anh Nam khẳng định không liên quan, đối tượng tiếp tục yêu cầu muốn chứng minh thì mua một điện thoại hệ điều hành Android.
Sau đó cài phần mềm có biểu tượng công an hiệu, rồi sau đó hướng dẫn chi tiết để anh Nam chuyển tiền vào một tài khoản nhằm chiếm đoạt.
Tôi cũng rất là hoang mang.
Đặc biệt là những thông tin cá nhân của mình rất là rõ ràng trong cái lệnh tạm giam nên là rất là lo lắng.
Nhưng vì là mình không có làm gì nên mình khẳng định là không liên quan.
Đến đây thì chúng mới nói là mặc dù không liên quan thì cần phải chứng minh và bảo là sẽ hướng dẫn cách để tôi được minh oan.
Khi mà người nghe điện thoại tin thì chúng gọi bằng FaceTime hoặc gọi qua Zalo.
Thì người nghe điện thoại sẽ thấy được cái hình ảnh.
Của một cán bộ công an hoặc cán bộ kiểm sát mặc quân phục công an kiểm sát thật.
Nhưng thực ra đây là những cái hình ảnh mà các cái đối tượng mà chúng mua quần áo, quân phục trên mạng.
Sau đó chúng dùng các kỹ thuật cắt ghép để khiến người nghe người ta tin tưởng là đang nói chuyện với cơ quan công an kiểm sát thật.
Tạo cho người ta lòng tin và người ta chuyển tiền vào các cái tài khoản mà chúng đưa ra.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cũng vừa tiếp nhận điều tra một vụ việc mà nạn nhân.
Cứ chuyển 3 tỷ, 5 tỷ đồng như thế này vào một tài khoản.
Tổng số tiền bị lừa lên tới vài chục tỷ đồng.
Đối tượng người nước ngoài bắt chuyện làm quen qua mạng xã hội, sau đó gửi quà cho nạn nhân qua đường hàng không.
Tuy nhiên, món quà sau đó bị trục trặc.
Có người tự xưng là hải quan, công an gọi điện đe dọa hàng có vấn đề an ninh, yêu cầu nạn nhân chuyển tiền để được giải quyết.
Khi nhận được các yêu cầu của cơ quan chức năng, ví dụ như là công an, kiểm sát, ngân hàng.
Rồi hải quan, vân vân, mà cán bộ nhà nước lại yêu cầu người dân chuyển tiền vào tài khoản.
Những cái tài khoản cá nhân thì đây hoàn toàn là tất cả là lừa đảo hết.
Không có một đồng chí nào làm ở các cơ quan nhà nước lại nói chuyện với dân mà lại yêu cầu người dân phải chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Chúng tôi không làm việc qua điện thoại.
Mấu chốt là các đối tượng sẽ yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản cá nhân hoặc yêu cầu cung cấp mã OTP trong giao dịch ngân hàng.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an khuyến cáo.
Người dân không thực hiện hai hành động trên để tránh bị lừa đảo.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng cho biết các đối tượng chủ mưu thường là người nước ngoài cấu kết với người Việt Nam.
Số tiền lừa đảo ngay sau đó được các đối tượng chuyển ra nhiều tài khoản ở nước ngoài nên công tác truy bắt, ngăn chặn dòng tiền là rất khó khăn.